Ngày 11 tháng 7, tỉnh Điện Biên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng vũ trang tỉnh và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Cách đây 70 năm, Bộ Tư lệnh Liên khu 10, nay là Bộ Tư lệnh Quân khu 2, đã quyết định thành lập đội vũ trang tuyên truyền Lai Châu, tiền thân của lực lượng vũ trang tỉnh Điện Biên ngày nay.
Qua quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, trong bất cứ điều kiện nào, hoàn cảnh nào, lực lượng vũ trang tỉnh Điện Biên luôn nỗ lực vượt qua khó khăn, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, đóng góp tích cực vào sự nghiệp đấu tranh, giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho lực lượng vũ trang tỉnh Điện Biên.